Đồng chí Phạm Bình Minh đã có cuộc hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho.
Trong không khí hữu nghị, chân thành và thẳng thắn, hai bên đã thông báo về tình hình phát triển.
Kinh tế xã hội của mỗi nước, trao đổi về quan hệ song phương và vấn đề quốc tế cùng quan tâm.
Tại buổi hội đàm, đồng chí Phạm Bình Minh hoan nghênh và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm Việt Nam.
Của Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho trong việc duy trì và củng cố quan hệ hữu nghị.
Truyền thống giữa hai nước, khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam coi trọng quan hệ.
Truyền thống với Triều Tiên, Việt Nam sẵn sàng chia sẻ với Triều Tiên những kinh nghiệm xây dựng.
Và phát triển kinh tế xã hội. Bộ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Ri Yong Ho bày tỏ vui mừng.
Sang thăm chính thức Việt Nam và chứng kiến những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội.
Và hội nhập quốc tế mà nhân dân Việt Nam đã đạt được trong thời gian qua.
Ông Ri Yong Ho khẳng định lập trường nhất quán của Đảng, Chính phủ Triều Tiên coi trọng.
Và mong muốn tiếp tục củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống với Việt Nam, nhất trí phối hợp.
Xem xét các biện pháp thích hợp để củng cố và phát triển quan hệ Triều Tiên Việt Nam.
Phù hợp với tình hình mới.